Kỳ họp lần thứ 59 của Đại hội đồng các quốc gia thành viên của Tổ chức Sở hữu trí tuệ Thế giới.
Đã khai mạc ngày 30 tháng 9 tại Geneva, Thụy Sĩ. Hội nghị thu hút sự tham gia của hơn 1.000 đại biểu.
Đến từ 191 quốc gia thành viên, đoàn công tác Việt Nam do Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Chu Ngọc Anh dẫn đầu tham dự kỳ họp.
Đại sứ Dương Trí Dũng, trưởng phái đoàn đại diện thường trực của Việt Nam tại Geneva.
đã chủ trì phiên họp và là năm thứ hai đại sứ vinh dự đảm nhận trọng trách.
Chủ tịch Đại hội đồng WIPO. Thay mặt ASEAN, Bộ trưởng Chu Ngọc Anh phát biểu tại phiên khai mạc.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng cũng có bài phát biểu quan trọng đại diện cho Việt Nam.
Bộ trưởng nhấn mạnh nhận thức được vai trò quan trọng của đổi mới sáng tạo.
Chính phủ Việt Nam đã ban hành nhiều chính sách, biện pháp nhằm nâng cao chỉ số đổi mới sáng tạo của Việt Nam.
Kết quả là chỉ số đổi mới sáng tạo của Việt Nam liên tục tăng trong những năm vừa qua, trong đó năm 2018.
Chỉ số đổi mới sáng tạo của Việt Nam tăng 3 bậc lên vị trí 42.
Đứng đầu trong các quốc gia có thu nhập trung bình thấp.
Hệ thống sở hữu trí tuệ của Việt Nam cũng đạt được một số kết quả quan trọng trong năm vừa qua.
Đặc biệt, ngày 22 tháng 8 vừa qua, Thủ tướng đã ban hành quyết định phê duyệt chiến lược sở hữu trí tuệ quốc gia đến năm 2030.
Trước đó, Quốc hội cũng đã thông qua luật sửa đổi luật kinh doanh bảo hiểm và luật sở hữu trí tuệ vào tháng 6 năm 2000.
Tối ngày 30 tháng 9, Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Chu Ngọc Anh đã trao văn kiện.
Gia nhập thỏa ước La Hay cho Tổng Giám đốc WIPO Francis Gurry.
Với việc gia nhập này, Việt Nam hiện đã là thành viên của tất cả ba điều ước về đăng ký quốc tế cho sáng chế, nhãn hiệu và kiểu dáng do WIPO quản lý.
Tối cùng ngày đã diễn ra lễ ký kết thỏa thuận hợp tác về đổi mới sáng tạo và thỏa thuận hợp tác về môi trường sở hữu trí tuệ kiến tạo.
Giữa Học viện Khoa học Công nghệ và Đổi mới sáng tạo và Cục Sở hữu trí tuệ với WIPO.